các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Thưa quý vị, để thực hiện thắng lợi nghị quyết số 12, Công an tỉnh Hải Dương đã tập trung phát huy vai trò của lực lượng công an xã trong đảm bảo an ninh trật tự tại cơ sở.
Ủy ban nhân dân các huyện, thị xã, thành phố và các sở ngành liên quan đã hết sức quan tâm để đẩy nhanh tiến độ xây dựng trụ sở công an xã và trang cấp các thiết bị phục vụ nhiệm vụ công tác tại cơ.
Sở. Tỉnh Hải Dương.
Nằm ở vị trí trung tâm đồng bằng Bắc Bộ, tiếp giáp với các tỉnh Bắc Ninh, Bắc Giang, Quảng Ninh, Thái Bình, Hưng Yên và thành phố Hải Phòng.
Có hệ thống giao thông phát triển, thuận lợi cho việc giao lưu kinh tế xã hội. Do đó, đời sống vật chất tinh thần của người dân trên địa bàn tỉnh từng bước được nâng lên.
Xác định công tác đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn tỉnh phải được thực hiện vững chắc từ gốc là địa bàn cấp xã.
Quán triệt chủ trương tăng cường cho lực lượng trực tiếp chiến đấu, lực lượng cơ sở.
Trong thời gian qua, Đảng ủy Ban Giám đốc Công an tỉnh Hải Dương ưu tiên tập trung lãnh đạo, chỉ đạo thực hiện đồng bộ nhiều giải pháp có hiệu quả trong việc xây dựng công an cấp huyện vững mạnh toàn diện về mọi mặt.
Trong đó, trọng tâm ưu tiên xây dựng lực lượng công an cấp xã đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ, bảo đảm an ninh trật tự trong tình hình mới.
Sau hơn một năm triển khai thực hiện nghị quyết số 12.
Đảng ủy lãnh đạo công an tỉnh cũng như toàn thể cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Hải Dương quyết tâm thực hiện tốt các cái nội dung đề án đã được phê duyệt trên cả các cái lĩnh vực.
Từ đào tạo, bồi dưỡng, nâng cao cái lý luận chính trị cũng như là trình độ đáp ứng cho cán bộ chiến sĩ đảm bảo thực hiện hoàn thành đề án Công an tỉnh Hải Dương.

Cán bộ chiến sĩ làm việc được trong môi trường quốc tế và đặc biệt là cơ sở vật chất được đảm bảo, trang bị vũ khí phương tiện để Công an tỉnh Hải Dương thực hiện thắng lợi cái đề án đã được phê duyệt theo đúng lộ trình.
ND ngày 16 tháng 6 năm 2021, triển khai thực hiện Nghị định số 42/2021 NDCP. Để nâng cao chất lượng hoạt động của công an cấp xã, Ban Thường vụ Đảng ủy Công an tỉnh đã chủ động ban hành nghị quyết số 686 NQ DUCA ngày 30 tháng 6 năm 2022 về đẩy mạnh toàn diện công tác xã phường thị trấn, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Tính đến ngày 14 tháng 3 năm 2023, tỉnh Hải Dương đã bố trí trên 1.400 cán bộ tại 235 xã, phường, thị trấn, chiếm 40,4.
Tổng biên chế của công an tỉnh, đạt tỷ lệ 100% công an cấp xã tham gia ban chấp hành đảng bộ xã.
Số trưởng công an xã tham gia Hội đồng Nhân dân cấp xã là 163 đồng chí.
Cấp ủy các tổ chức cơ sở Đảng công an cấp xã đã thường xuyên làm tốt công tác chính trị, tư tưởng cho cán bộ chiến sĩ.
Tổ chức sâu rộng các phong trào thi đua, rèn luyện tác phong, tinh thần trách nhiệm, phẩm chất đạo đức của cán bộ chiến sĩ.
Do đó, được chính quyền và người dân đánh giá ghi nhận.